3 kg ma túy đá và bốn đối tượng trong đường dây liên tỉnh mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Trung Quốc vào Việt Nam tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Ngày 18 tháng 7, tại khu vực thôn Than Muội, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Kiến Hiệp đang đi xe khách vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp dạng đá từ Lạng Sơn về tỉnh Bắc Giang tiêu thụ.
Từ lời khai của Hiệp, lực lượng công an tiếp tục bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiệp và vợ là Triệu Thị Hạ, trú tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, thu giữ 150 triệu Việt Nam đồng, một ô tô, 3 sổ tiết kiệm trị giá 8,3 tỷ Việt Nam đồng, thu giữ một két sắt và một cân tiểu ly, đồng thời khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Lý Việt Hòa, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn có liên quan đến vụ án. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.